Thưa quý vị, sáng nay ngày 1 tháng 9 là ngày đầu của kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Nhiều người dân lựa chọn rời Hà Nội từ sáng sớm để tránh tắc đường.
Nhưng vẫn tiếp tục rơi vào tình trạng ùn tắc kéo dài, đặc biệt là khu vực cửa ngõ phía nam thủ đô.
Lượng phương tiện dồn lên đường vành đai 3 trên cao để ra cửa ngõ thành phố Hà Nội từ sáng sớm nay.
Khiến tuyến này ùn tắc kéo dài tới 10 km.
Dòng ô tô nhích từng mét di chuyển theo hướng từ cầu Mai Dịch.
Cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ, Cao Bồ, Mai Sơn, quốc lộ 45.
Tại nút giao Nguyễn Trãi, Nguyễn Xiển, mật độ phương tiện gia tăng ngay ở đường vành đai 3 trên cao và dưới thấp.
Trong khi đó, khu vực trước trạm thu phí vào cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ Ninh Bình.
Tình trạng dồn ứ phương tiện cũng xảy ra.
Dòng ô tô di chuyển chậm kéo dài hơn 1 km.
Các phương tiện di chuyển khó khăn và mất nhiều thời gian để qua được trạm thu phí.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 3 đã bố trí lực lượng phương tiện để ứng trực.
Sẵn sàng giải quyết tình huống phát sinh trên tuyến.